Sẽ tạo điều kiện cho vùng áp thấp phía Tây phát triển trở lại.
Và hình thành dãy ngắp thấp có trục ở vào khoảng 24 26 độ vị Bắc.
Trong khi đó, ở phía Bắc lại có một bộ phận không khí lạnh khác đang tăng cường xuống phía Nam.
Và nén dạnh áp thấp này dịch dần xuống khu vực Bắc Bộ.
Vì vậy mà trưa chiều nay ở khu vực Đông Bắc Bộ trời vẫn còn có nắng.
Nhưng đến khoảng chiều tối và đêm nay thì nó sẽ gây ra mưa rông cho toàn bộ khu vực Bắc Bộ.
Do tác động của đợt gió mùa đông bắc lần này mà từ đêm mai ở Bắc Bộ trời sẽ chuyển rét.
Vùng núi có nơi rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất đợt này sẽ rơi vào đêm mùng 8 và mùng 9 tháng 3, phổ biến trong khoảng là 14 cho đến 17 độ.
Riêng vùng núi, nhiệt độ hạ xuống chỉ còn 10 cho đến 13 độ, vùng núi cao dưới 10 độ.
Thời tiết tốt sẽ còn duy trì trong ngày và đêm nay ở khu vực miền Trung.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay có mưa vài nơi, trưa chiều nay mây mỏng dần đi và trời còn có thể có nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng hai mươi 26 cho đến 29 độ.
Có nơi vẫn đạt 30 độ.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, nắng xuất hiện ngay từ sớm.
Nhiệt độ cao nhất ngày trong khoảng ba mươi ba mươi ba độ.
Đến khoảng gần sáng ngày mai trở đi, dưới tác động của không khí lạnh.
Ở các tỉnh Bắc Trung Bộ trời cũng bắt đầu có mưa.
Sau đó vùng mưa rông mở rộng xuống cả khu vực Trung Trung Bộ.
Các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ thời tiết trong ngày hôm nay vẫn ổn định.
Nắng xuất hiện từ sáng đến chiều muộn và nhiệt độ duy trì ở mức khá cao.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều ở các tỉnh Tây Nguyên trong khoảng ba mươi ba mươi ba độ.
Với các tỉnh miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ trưa chiều ở khoảng ba mươi hai ba mươi bốn độ.
Còn ở khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn có nắng nóng với mức nhiệt là từ 35 cho đến 36 độ.
Do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc tràn về nên ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Từ đêm nay gió chuyển hướng đông bắc và mạnh dần lên cấp 6, cấp bảy.
Giật cấp 8, cấp 9, gây ra tình trạng biển động mạnh.
Ở vùng biển huyện đảo Trường Sa vẫn duy trì hướng gió.
Đông Bắc và trong vài ngày tới mạnh dần lên mức cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.